Tối 21 tháng 11, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với lái xe điều khiển xe ô tô gây tai nạn cách đây 2 ngày.
Khiến một người tử vong và nhiều phương tiện bốc cháy.
Danh tính lái xe gây tai nạn là bà Vũ Thị Hồng Thái, sinh năm 1972.
Trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Sáng ngày 20 tháng 11, bà Thái điều khiển xe ô tô đâm hàng loạt xe.
Tại cầu Hòa Mục, nút giao Lê Văn Lương, Nguyễn Ngọc Vũ.
Khiến các xe bốc cháy và một người tử vong.
Bà Thái bị tạm giữ hình sự để xử lý về hành vi vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Ngày 21 tháng 11, cơ quan chức năng đã xác định được danh tính nạn nhân tử vong.
Nữ nạn nhân này sinh năm 1992, quê quán ở tỉnh Hải Dương.